Về vụ cháy tàu chở xăng dầu Hải Hà 18 khi đang xuất hàng tại cảng K99.
Thuộc phường Đông Hải 2, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Tính đến chiều tối ngày 11 tháng 3, tức là một ngày sau khi tàu Hải Hà 18 bị cháy.
Lực lượng chức năng mới có thể bắt đầu hút nốt lượng xăng còn lại trong tàu ra ngoài.
Khi vụ cháy xảy ra ngay trong đêm ngày 10 tháng 3, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện số 324.
Chỉ đạo về xử lý sự cố cháy tàu chở xăng dầu tại cảng Đình Vũ.
Đồng thời, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm cùng lãnh đạo thành phố Hải Phòng cũng đã đến hiện trường.
Trực tiếp chỉ đạo công tác cứu chữa. Hiện tàu Hải Hà 18 không còn khả năng cháy nổ.
Các lực lượng cứu hộ tiếp tục làm mát tàu, kiểm tra các khoang chứa xăng dầu.
Cabin, hầm máy để xác định mức độ an toàn, phục vụ việc hút lượng xăng dầu ra khỏi tàu.
Đến 9 giờ ngày 11 tháng 3, tàu Hải Hà 18 tiếp tục được đưa tới khu vực an toàn.
Cách xa địa điểm xảy ra sự cố. Số xăng dầu còn lại trên tàu Hải Hà 18 đã được rút hết.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân sự cố cháy nổ trên tàu Hải Hà 18.